2 tháng 4, hàng trăm người dân và du khách đã tham dự lễ khao lề thế lính Hoàng Sa tại đình làng An Hải, xã An Hải, huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Là hoạt động ý nghĩa, không chỉ góp phần khẳng định quyền chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Mà còn thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, tri ân, tưởng nhớ đến những hùng binh Hoàng Sa năm xưa.
Đã tuân lệnh triều đình ra quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa để tuân thủ, khai thác sản vật, cắm mốc khẳng định chủ quyền biển đảo.
Lễ khao lề thế lính Hoàng Sa được tổ chức với hai nội dung chính, lễ tế cổ truyền và lễ đua thuyền tứ linh, lân, long, quy, phụng.
Sau phần chủ lễ đọc sớ, lần lượt các dòng tộc trên địa bàn xã An Hải có người thân ra xa trường năm xưa đã thực hiện nghi lễ cúng tế.
Rước các hình nhân thế mạng và mô hình thuyền để thả trôi ra biển.
Riêng phần lễ đua thuyền Tứ Linh có sự tham gia của gần 100 vận động viên chia làm 4 đội.
Các đội đua thuyền trong khoảng chiều dài 800 mét dọc bờ biển, mỗi thuyền phải hoàn thành 4 vòng đua để phân định đội về đích trước.